Ngày 20 tháng 6 năm 2019, Công an tỉnh Lai Châu nhận được tin báo về một xác chết nữ giới tại khu vực Bồi Bài, bản Lùng Than, xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, các tổ công tác thuộc phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự ngay lập tức lên đường đến hiện trường.
Nạn nhân được xác định là bà Phàn San Mẩy, sinh năm 1951, sống tại bản Lùng Than trong tư thế nằm ngửa. Dưới một khe nước cạn chạy dọc từ trên đồi xuống rộng khoảng 1,5 đến 2 mét, có độ dốc cao.
Tổ công tác nhận định hiện trường có sự xáo trộn, nhiều khả năng trước đó có sự giằng co.

Để thúc đẩy Lở nhanh chóng về nước, ban chuyên án đã tiếp tục trao đổi thông tin với công an Kim Bình, Trung Quốc, tiến hành mạnh mẽ các biện pháp để đuổi Lở ra khỏi địa bàn.
Tương đối xa. Trong lúc tổ trinh sát đang đi xác minh nghi can số 1 tại Bà Rịa Vũng Tàu, thì từ mối quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Ban chuyên án xác định thêm một nghi can đã từng gặp gỡ trao đổi với nạn nhân Đoàn Thị Huỳnh Giao về việc mua bán đất rẫy và làm ăn trước thời điểm xảy ra vụ án.
Nghi can số 2 này đến từ địa phương khác và không thường xuyên xuất hiện tại khu vực xã Tân Lâm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Tuy nhiên ban chuyên án vẫn quyết định cử một tổ tập trung xác minh kỹ lưỡng về nhân lai lịch của người này.
Trong khi hai mũi trinh sát riêng biệt lần theo hai nghi can, thì các điều tra viên tiếp tục giả soát các mối quan hệ của nạn nhân tại địa phương.
Lên làm việc và làm thuê xin kiếm sống ở trên địa bàn Lâm Đồng từ khoảng năm 2018.
Chị Giao này, chị đi giao dịch đất thì chị có gửi một cái hình ảnh của một cái đối tượng là cho một cái người bạn.
Thì xác định đây là chính là cái đối.

Khi mà anh em tiến hành điều tra xác minh thì đối tượng tự bỗng nhiên là không có mặt tại địa phương.
Cho nên lúc đó cái hướng điều tra tập trung vào cái đối tượng này.
Tại vì lúc đó là không có một qua rà soát tất cả các mối quan hệ là không nổi lên bất cứ một cái gì.
Thì tập trung vào cái số đối tượng này thì ban đầu là xác định đối tượng là ở khu vực thành phố Bảo Lộc.
Nhưng mà sau đó anh em tiến hành xác minh thì phát hiện là đối tượng đã di chuyển đi đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ban chuyên án lại càng có cơ sở hơn khi giả soát nắm được thông tin Nguyễn Phước Châu.
Đã từng có thời gian đến làm thuê trên địa bàn xã Tân Lâm, huyện Di Linh, nơi phát hiện thi thể của chị Giao trong rẫy cà phê.
Một mặt theo dõi tiếp cận nghi can số 1 tại Bà Rịa Vũng Tàu.

Ngoài ra ngày thường nạn nhân có mang trên người điện thoại di động, một số nữ trang bằng vàng và xe gắn máy.
Tuy nhiên tại hiện trường không có bất cứ tài sản nào trên cơ thể.
Sau khi gây án, đối tượng đã lấy số tài sản trên và tìm nơi tiêu thụ.
Các tiệm cầm đồ, tiệm vàng trong khu vực được tìm hiểu kỹ để xác định đối tượng gây án.
Ngoài ra, nguồn tin tại các bến xe cũng được khai thác để xác định hướng tẩu thoát của các đối tượng. Sau khi cái vụ việc xảy ra thì đối tượng.
ngoài ra nguồn tin tại các bến xe cũng được khai thác để xác định hướng tòng thoát của các đối tượng
Người chủ nhà trọ đó thì anh em tiến hành là xác minh, phối hợp với chủ nhà trọ xác minh và đã dựng được cái đối tượng Châu là quê ở Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang. Thì ngay lập tức.
Ngay lúc đó thì một tổ công tác của chúng tôi là từ Bà Rịa Vũng Tàu kết hợp với một tổ từ Lâm Đồng di chuyển nhanh chóng di chuyển xuống tỉnh Tiền Giang.
Để xác định truy bắt đối tượng.

Kết quả khám nghiệm tại hiện trường.
Trong cái chòi canh tôm của khu vực đìa tôm này. Ngày 28 tháng 11 năm 2019, trinh sát đã phát hiện được Nguyễn Phước Châu đang có mặt tại xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, nên quyết định khống chế.